Theo thống kê của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Lạng Sơn.
Năm 2020, diện tích gieo trồng ớt trên toàn tỉnh cao nhất từ trước đến nay.
Với 1.389 hectare, tăng gần gấp đôi so với năm 2007.
Tuy nhiên, mới đầu vụ thu hoạch, giá ớt rất bấp bênh.
Có lúc chỉ bằng 1/5 so với cùng kỳ năm trước.
Khiến cho người trồng ớt vô cùng lo lắng.
Ớt là loại cây dễ chăm sóc, nhanh cho thu hoạch.
Nên nhiều địa phương trong tỉnh Lạng Sơn vài năm trở lại đây.
Đã chuyển đổi một số diện tích trồng lúa sang trồng ớt vào vụ đông xuân.
Năm 2020, ngay từ đầu vụ, giá ớt loại một xuất khẩu mới được 25.000 đồng một kg.
Giá ớt loại 2 tiêu thụ trong nước đạt mức 8.000 đồng một kg.
Chỉ bằng 1/4 so với năm ngoái.
Như năm nay thì là lỗ rồi, không không không ấy đâu, không không không có lãi đâu. Vì là thứ nhất là nó hỏng ở trận mưa đá kia này.
Đến bây giờ là nó bị trực tiếp về cái giá cả.
Nó quá thấp, được 8.000 một cân.

Không đạt tí nào luôn. Nói chung là ớt là nhiều, nhưng mà so với sản lượng với lại chất lượng của năm nay thì giảm nhiều so với năm ngoái.
Giá cả thì bấp bênh, thời tiết thì không ủng hộ.
Ra là bà con cũng rất chi là vất vả.
Mưa đá trên diện rộng đầu năm nay đã ảnh hưởng xấu đến sinh trưởng và phát triển của cây ớt.
Đặc biệt năm nay do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Cũng như nhiều mặt hàng nông sản khác, hoạt động thu mua.
Ớt tươi xuất sang thị trường Trung Quốc của các tư thương cũng có phần chậm chạp và hạn chế.
Do phía nước bạn siết chặt các biện pháp phòng chống dịch.
Ớt năm 2020 thì giá cả cũng rất là bấp bênh.
Trên tinh thần như vậy thì huyện cũng chỉ đạo phòng.
Phát triển nông thôn sẽ tích cực phối hợp với các doanh nghiệp.
Tìm các thị trường trong nước.
Các doanh nghiệp chế biến các sản phẩm từ ớt.
Để tháo gỡ những cái khó khăn.
Để hạn chế rủi ro.
Trong sản xuất, các cấp ngành cơ quan chuyên môn cần tích cực hơn nữa.
Trong tuyên truyền định hướng sản xuất một cách hợp lý.
Quan trọng hơn cả là nông dân cần tìm hiểu kỹ thị trường trước khi đầu tư.
Tránh gieo trồng ồ ạt dẫn đến dư thừa sản phẩm khó tiêu thụ, bấp bênh về giá.